Và câu hỏi tiếp theo của độc giả dành cho Phó Giáo sư Bùi Xuân Thành ạ.
Câu hỏi này là của chị Nguyễn Thị Tuyết, nhà ở quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Nước nhà tôi á, cặn lắng rất là nhiều ở đáy và các thiết bị đun nước.
Vậy thì có bị làm sao hay không và cách xử lý như thế nào?
Cặn lắng màu trắng ở dưới các cái thiết bị nấu nước.
Hoặc là có sử dụng để nấu nước.
Thì thông thường cái đó là do nguyên nhân là do độ cứng.
Độ cứng ở đây tức là cái nguồn gốc nó do từ các cái ion canxi và magie, ion 2 cộng.
Thì những cái này khi nó tạo tủa thì nó sẽ hình thành cái lớp trắng ở dưới đáy các cái thiết bị nấu nước.
Cái mức cho của độ cứng á, thì nhỏ hơn, dùng cho sinh hoạt thì nhỏ hơn 300 mg trên lít.
Nếu chúng ta nhỏ hơn cái đó thì cũng không đến mức.
Nhưng mà lớn hơn thì nó sẽ gây ra các hiệu ứng.
Ví dụ như chúng ta nấu đồ ăn thì đồ ăn sẽ chậm chín hơn.
Do nó cản trở cái sự truyền nhiệt.
Cái nữa là khi chúng ta pha trà hay pha cà phê thì sẽ bị giảm mùi vị.
Còn khi chúng ta giặt quần áo á, thì chúng ta sẽ tốn nhiều xà bông, nhiều bột giặt hơn so với bình thường.
Thì do những cái ion này nó lại tương tác với các cái phân tử của bột giặt.
Nó dẫn đến là nó vô hiệu hóa, dẫn đến chúng ta tốn nhiều hơn.
Và khi chúng ta tắm chúng ta cũng cảm thấy là nó rít đầu, nó rít hơn.
Thì cái đó là do cái ion canxi và magie, là do cái độ cứng người ta gọi là.
Từ thuật ngữ là độ cứng của nước gây ra.
Vâng, với độ cứng của nước thì có thể tạo ra những hiện tượng như vậy.
Và không chỉ là ảnh hưởng đến sức khỏe mà trước tiên thì chúng ta cũng thấy rằng là cũng làm hao tốn xà bông mà khi chúng ta sử dụng.